Bộ Y tế sáng nay đã ra thông báo khẩn đề nghị các cá nhân từng có mặt ở thành phố Đà Nẵng.
Trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 29 tháng 7 khẩn trương thực hiện.
Một, gửi tin nhắn thông báo đầy đủ họ tên và địa chỉ nơi ở của mình.
Cũng như số điện thoại của những người đã tiếp xúc gần vào số điện thoại tám.
Liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tại địa phương để được tư vấn.
Thứ ba, khai báo y tế trực tuyến tại địa chỉ tờkhaiyt.vn.
Và thường xuyên cập nhật tình trạng sức khỏe.
Bốn, cài đặt ứng dụng Bluezone để được cảnh báo nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Giúp bảo vệ bản thân và gia đình tại địa chỉ bluezone.gov.vn.
Hoặc tải ứng dụng trên iOS hoặc Android.